Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị đánh giá 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
trong ba năm qua tiếp tục triển khai thực hiện chỉ thị số năm của bộ chính trị và các văn bản hướng dẫn của trung ương nhiều mô hình mới cách làm sáng tạo thiết thực được suy trì và phát huy hiệu quả